Trải qua 4 ngày đua tài sôi nổi tại hai địa điểm là Hà Tĩnh và Hải Phòng.
Hội thi tàu tốt, hội thao huấn luyện tàu năm 2020 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã kết thúc tốt đẹp.
Các tàu phải trải qua 10 nội dung thi gồm toàn tàu, hàng hải, vũ khí, thông tin radar, thiết bị quan sát.
Cơ điện, điều lệnh, chính trị, nghiệp vụ và pháp luật, hậu cần, cơ yếu.
Quá trình tổ chức hội thi, cán bộ chiến sĩ các tàu đã tham gia với tinh thần trách nhiệm.
Và quyết tâm cao nhất và tạo được không khí thi đua sôi nổi, đảm bảo kỹ thuật tàu thuyền.
Để phục vụ tốt các nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu, huấn luyện chiến đấu, tuần tra, kiểm soát.
Thực thi pháp luật, tìm kiếm cứu nạn và các nhiệm vụ khác của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.